Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Nông cho biết, Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Lưu Văn Nguyện.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Dầu khí Bình Minh, địa chỉ tại số 2 trên 170, số 2 trên 75, khu vực 5, phường Hiệp Thành, thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Để điều tra về hành vi bán dung môi cho người khác nhằm pha chế sản xuất xăng thành phẩm giả.
Theo cơ quan công an, công ty cổ phần dầu khí Bình Minh là đơn vị cung cấp dung môi hóa chất để Trịnh Sướng và đồng phạm sản xuất xăng giả.
Theo điều tra ban đầu, mỗi năm công ty Bình Minh sản xuất 77.200 tấn hóa chất.
Từ đầu năm 2017 đến ngày 20 tháng 6 năm 2019, công ty Bình Minh đã bán ra thị trường hơn 150 triệu lít dung môi, thu lợi 1.900 tỷ đồng.
Trong đó công ty Bình Minh bán cho Trịnh Sướng.
Thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng, 31 triệu lít dung môi, thu lợi 402 tỷ đồng.
Bán cho Đinh Trí Dũng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đinh Trí Dũng hơn 40 triệu lít dung môi, thu lợi 530 tỷ đồng.
Ngoài ra, công ty Bình Minh còn bán dung môi cho 17 đơn vị khác.
Hiện công an tỉnh Đắk Nông đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo Công an tỉnh Đắk Nông, Lưu Văn Nguyện biết Trịnh Sướng và Đinh Trí Dũng mua dung môi về để sản xuất xăng giả nhưng vẫn bán để kiếm lời.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông, từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến nay, số tiền nhóm trên dùng để mua dung môi.
Các chất làm tăng chỉ số octan là 4.200 tỷ đồng với hơn 400 triệu lít xăng giả đã được bán ra thị trường.
Trước đó, cuối tháng 5 năm 2019, Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Đắk Nông khám xét kho xăng dầu của Trịnh Sướng.
Tại 6 địa điểm khám xét ở thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Hậu Giang và Sóc Trăng, lực lượng công an đã thu giữ hơn 3 triệu lít dung dịch các loại.
Ba tàu thủy, 6 xe bồn, 5 máy bơm và 50 kg chất tạo màu và nhiều tài liệu có liên quan khác.
Gần 6.000 sản phẩm quần áo, giày dép, thắt lưng giả các nhãn hiệu như Nike, Adidas, Puma, Lacoste, Gucci được bày bán tràn lan tại chợ Ninh Hiệp của huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vào sáng ngày 30 tháng 7, thì đội quản lý thị trường số 14.
4 và số 8, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã phối hợp với Công an huyện Gia Lâm kiểm tra đột xuất hàng loạt cửa hàng bán sản phẩm may mặc tại chợ Ninh Hiệp.
Gần 6.000 sản phẩm giả các nhãn hiệu đã được bày bán tràn lan tại đây.
Những sản phẩm này chỉ có giá từ vài chục đến 100.000 đến 200.000 đồng, thấp hơn nhiều so với giá bán của các sản phẩm thật trên thị trường.
Các sản phẩm giả mạo này đều do nước ngoài sản xuất và không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cơ quan chức năng cho biết toàn bộ số hàng bị thu giữ này sẽ bị tiêu hủy. Với tội danh mua bán hóa đơn trái phép, ba đối tượng gồm Nguyễn Thị Sáu, Hoàng Thị Huệ và Nguyễn Thị Nguyện vừa bị.
Tế Công an tỉnh Bắc Giang ra quyết định khởi tố. Phòng Cảnh sát Kinh tế phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn GN Global được một đối tượng người nước ngoài đứng sau chỉ đạo thành lập do Dương Hoàng Nhiên ở Cà Mau làm giám đốc, có dấu hiệu trốn thuế nhà nước. Cụ thể, từ tháng 8 năm 2017 đến tháng 5 năm 2019, công ty này có doanh thu đạt trên 150 tỷ đồng.
Để trốn thuế, các đối tượng người nước ngoài đã chỉ đạo Hoàng Thị Huệ, Nguyễn Thị Nguyện là nhân viên và kế toán của công ty.
Mua 42 hóa đơn giá trị gia tăng ghi khống nội dung của công ty trách nhiệm hữu hạn Trường An 19 để trốn thuế thu nhập doanh nghiệp cho công ty với số tiền trên 4 tỷ đồng.
Đối tượng Nguyễn Thị Sáu, kế toán công ty trách nhiệm hữu hạn Trường An 19, thu lời bất chính hơn 700 triệu đồng từ việc bán hóa đơn khống cho công ty.
Trách nhiệm hữu hạn GN Global. Tiến hành khám xét khẩn cấp trụ sở của công ty và nhà riêng của các bị can.
Cơ quan công an tạm giữ hơn 500 triệu đồng là tiền các bị can thu lời bất chính từ hành vi mua bán trái phép hóa đơn và nhiều chứng cứ tăng vật có liên quan.
Lợi dụng lòng tin, sự nhẹ dạ cả tin của một số người dân, nhiều đối tượng đã nhắm tới điều này nhằm chiếm đoạt tài sản.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Thái Bình thì cũng đã diễn ra tình trạng này.
Thủ đoạn này tuy không mới.
Nhưng để lại nhiều hậu quả gây tâm lý hoang mang, lo lắng cho quần chúng nhân dân và làm mất an ninh trật tự tại địa phương.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đây là đối tượng Bùi Quốc Việt, từng giữ chức vụ Phó Chỉ huy trưởng quân sự xã Việt Hùng, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Việt đã lợi dụng lòng tin của người dân để lừa đảo chiếm đoạt tài sản dưới chiêu trò chạy bệnh án cho nạn nhân chất độc da cam.
Khi mà mình là cán bộ của ủy ban xã được giao nhiệm vụ là kiêm nhiệm chức danh.
Lao động Thương binh Xã hội của xã.
Thì là khi có người dân đến trình bày nguyện vọng, hỏi thủ tục về đối với người có đủ điều kiện tham gia kháng chiến.
Được hưởng đủ điều kiện để hưởng chế độ chất độc hóa học.
Thì là mình có hướng dẫn cho người dân về các thủ tục.
Khi nhận số tiền 76 triệu đồng của hai người dân.
Thì là lúc đó là.
Tôi cũng không còn kiêm nhiệm về chức danh chuyên môn để có thể làm được công việc đấy.
Và tôi vẫn nhận đấy là hành vi sai và đã chiếm đoạt số tiền 76 triệu để sử dụng vào mục đích riêng cá nhân.
Còn đây là đối tượng Lại Văn Đức, sinh năm 1993 tại xã Hồng Phong, huyện Vũ Thư.
Mặc dù không có khả năng xin việc, nhưng với thủ đoạn tự nhận mình có quan hệ.
Và có thể xin việc làm tại Cục Hải quan thành phố Hà Nội.
Để tạo lòng tin, Đức đã nói với người bị hại.
Mình là vận động viên cầu mây quốc gia.
Có nhiều giải thưởng và huy chương.
Công an huyện Vũ Thư đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đức.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng này thì sử dụng các phương thức thủ đoạn.
Thứ nhất là tạo cái vỏ bọc, tạo các cái thể hiện mình có mối quan hệ với những người có chức vụ.
Đấy, hay là thể hiện là mình có khả năng chạy được các cái hồ sơ bệnh án.
Liên quan đến các chế độ, các nạn nhân, các bị hại mà các đối tượng này thường nhắm đến.
Là những người cao tuổi, những người thiếu việc làm ở các vùng nông thôn.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết cũng như là già cả của các bị hại này.
Các đối tượng sử dụng các thủ đoạn trên để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bị hại.
Để phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm, Công an tỉnh Thái Bình đã thông báo phương thức.
Thủ đoạn hoạt động cho các cơ quan đơn vị và nhân dân biết để đề cao cảnh giác.
Đặc biệt, mỗi người dân cần chủ động nâng cao hiểu biết để không sập bẫy các đối tượng này.
Về lừa đảo xin việc rồi làm cái chế độ chính sách đối với người có công.
Thì vừa rồi trên địa bàn huyện cũng các cơ quan chức năng cũng đã phát hiện.
Và xử lý được một số trường hợp.
Và chúng tôi thấy rằng là bản thân gia đình tôi và bản thân tôi.
Cũng như những người xung quanh thì cũng nêu cao cái tinh thần cảnh giác.
Để mà phát hiện rồi là cung cấp những thông tin cho các cơ quan chức năng.
Để xử lý những cái người mà cố tình thu lời bất chính đó.
Mong muốn có công việc, có thu nhập hay được trợ cấp xã hội là nhu cầu tất yếu của mỗi người.
Nhưng qua những vụ án trên cũng là một hồi chuông cảnh tỉnh.
Cho những người nhẹ dạ cả tin, coi thường pháp luật và hám lợi dẫn đến việc tiền mất tật mang.
Vào chiều ngày hôm qua, Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An cho biết.
Đang tích cực điều trị cho 5 nạn nhân bị ngạt khói do cháy nhà.
Hiện các nạn nhân đã qua cơn nguy kịch và được chuyển về khoa hồi sức tích cực để tiếp tục theo dõi.
Theo các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An.
Năm nạn nhân được cấp cứu trong tình trạng ngạt khói xăng gây suy hô hấp.
Tinh thần bị hoảng loạn, nguy hiểm đến tính mạng.
Trước đó vào khoảng 11 giờ ngày 30 tháng 7.
Tại khu vực phòng khách tầng 1 của gia đình.
Chị Nguyễn Thị Trang sinh năm 1980.
Trú tại phường Quán Bầu, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Bất ngờ xảy ra vụ cháy lớn.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, trong nhà có 5 người, gồm hai trẻ nhỏ và ba người lớn.
Vụ cháy khiến cả 5 người bị bỏng và ngạt khói.
Phát hiện sự việc, hàng xóm đã chi hô người dập lửa, đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu từ việc trích xuất camera an ninh trong nhà cho thấy.
Một nam thanh niên trước đó đã đưa can xăng 10 lít đi vào để trong nhà.
Ít phút sau, người này đã châm lửa đốt rồi bỏ chạy ra khỏi nhà.
Nhận được tin báo, công an phường Quán Mẩu, công an thành phố Vinh.
Đã có mặt khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Hiện nay thành phố Đà Nẵng thì có hơn 300 cơ sở sản xuất tại các khu công nghiệp.
Đây là nơi tập trung nguyên vật liệu hàng hóa lớn.
Hầu hết là các chất dễ cháy và nguy hiểm về cháy nổ như vải, gỗ, giày da, khí đốt.
Tuy nhiên, tại không ít cơ sở thì công tác phòng cháy chữa cháy vẫn còn tồn tại những vi phạm bất cập.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Khu công nghiệp Liên Chiểu, một công ty chuyên sản xuất chế biến các sản phẩm từ gỗ, các thiết bị bảo vệ, cầu dao đóng ngắt đặt trong những hộp gỗ, vật liệu dễ cháy, đường dây điện trần cắm.
Tiếp vào ổ cắm điện mà không có phích cắm. Vật tư, sản phẩm lấn chiếm lối thoát nạn. Còn đây là công ty chuyên sản xuất giày với 2.600 công nhân tại khu công nghiệp Đà Nẵng. Mặc dù hệ thống phòng cháy chữa cháy đã được trang bị khá đầy đủ.
Thế nhưng một số thiết bị báo cháy không hoạt động.
Kho hóa chất và chỗ chứa rác thải liền kề tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Đó là hai trong số 20 cơ sở trọng điểm tại khu công nghiệp.
Đã được đoàn kiểm tra liên ngành công tác phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng.
Tiến hành kiểm tra thời gian vừa qua trước tình hình nguy cơ cháy nổ có những diễn biến phức tạp.
Qua kiểm tra lần này của đoàn kiểm tra liên ngành của thành phố thì đoàn.
Cũng nhận thấy là có một số bất cập trong quá trình đầu tư xây dựng.
Ví dụ như là một số cơ sở hoạt động trước khi mà luật phòng cháy cháy ra đời.
Thì đến nay là đã xuống cấp, chưa trang bị cái phương tiện.
Hoặc là có trang bị nhưng mà không đầy đủ theo cái tiêu chuẩn hiện hành.
Việc trách nhiệm của người đứng đầu của cơ sở trong công tác phòng cháy.
Còn mang tính hình thức đối phó và nhiều cái tồn tại thiếu sót là chưa khắc.
Khắc phục kịp thời là dễ gây mất an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đoàn kiểm tra liên ngành đã lập biên bản đề nghị xử phạt một số cơ sở.
Về những vi phạm trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời nhắc nhở, chỉ ra những hạn chế bất cập để các cơ sở kịp thời bổ sung.
Đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng là đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho đơn vị mình.
Đoàn cũng đã nhắc nhở và hướng dẫn thêm cho cơ sở trang bị thêm.
Nhiều cái cơ sở vật chất cũng như trang bị công cụ dụng cụ.
Để ứng phó với những nguy cơ có thể là xảy ra cháy nổ bất cứ lúc nào tại cơ sở.
Đơn vị cũng thực hiện theo những nghị định của nhà nước.
Và những cái chủ trương của chính phủ đã đưa ra.
Đơn vị sẽ cố gắng và sắp tới sẽ thực hiện tốt những cái vai trò.
Theo cái quy định về phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Hiện nay thì nói chung là có một vài cái đầu báo tự động nó cũng bị sự cố.
Cái này là cái đương nhiên trong cái hoạt động.
Của những cái thiết bị điện tử. Cho nên cái này phát hiện ra thì chúng tôi sẽ đảm bảo thay thế ngay.
Thành phố Đà Nẵng những năm trước đây, cháy gây thiệt hại nghiêm trọng về.
Tài sản đã từng xảy ra tại cơ sở sản xuất ở các khu công nghiệp.
Và hiện nay, nguy cơ cháy nổ đang có những diễn biến phức tạp. Bởi vậy, công tác kiểm tra.
Quản lý, xử lý nghiêm những cơ sở có những vi phạm về công tác phòng cháy chữa cháy cần được tăng cường.
Vào ngày hôm qua, Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết đã ra quyết định xử phạt 17 triệu đồng.
Đối với tài xế Lương Đức Thọ, trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ về hành vi vi phạm nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông.
Trước đó vào tối ngày 28 tháng 7, tài xế Lương Đức Thọ điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 43A 36818 lưu thông trên đường Lê Thanh Nghị.
Khi đến ngã tư nơi giao nhau với đường Tố Hữu thuộc phường Hòa Cường Nam, tài xế Thọ cho xe chạy vòng tròn giữa giao lộ.
Với tốc độ cao khiến nhiều người đi xe máy phải leo lên vỉa hè để tránh.
Sau khi chạy nhiều vòng, xe ô tô trên bất ngờ đâm thẳng vào quán ăn bên đường gần giao lộ này, khiến thực khách và chủ quán hốt hoảng tháo chạy.
Sau khi truy đuổi gần 2 km, lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện tài xế Thọ có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã lập biên bản và tiến hành xử phạt hành chính theo quy định.
Trước thực trạng một số quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội xuất hiện việc tự ý gắn biển tên đường, tên phố gây hiểu nhầm cho nhân dân và khó khăn trong công tác quản lý đô thị.
Văn phòng phẩm là một trong những vật dụng cần thiết cho các công ty, trường học và các em học sinh.
Tuy nhiên, tiêu chí lựa chọn văn phòng phẩm của người mua hàng là gì, giá cả ra sao, chất lượng xuất xứ thương hiệu hay là mẫu mã như thế nào đang là vấn đề được quan tâm.
Trên thực tế lâu nay các mặt hàng văn phòng phẩm như là hộp cắm bút, các loại bút, cục chặn giấy chứa dung dịch chất độc hại như chì asen được bày bán tràn lan trên thị trường.
Mặc dù sự không an toàn của văn phòng phẩm không phải là đề tài mới mẻ và đã được các phương tiện truyền thông phổ biến rộng rãi, tuy nhiên người sử dụng văn phòng phẩm vẫn không hề hay biết.
Đôi khi họ bị thu hút bởi mẫu mã đẹp bên ngoài, đặc biệt là học sinh, và đa số người mua không quan tâm đến xuất xứ của văn phòng phẩm đó.
Khi lựa chọn văn phòng phẩm, chúng ta nên mua từ những thương hiệu có uy tín, nguồn gốc xuất xứ, cảnh báo rõ ràng để bảo vệ cho bản thân cũng như những người xung quanh, đặc biệt là dân văn phòng và các bậc phụ huynh mua sắm văn phòng phẩm cho con em mình.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 30 tháng 7, nhiều nạn nhân bị lừa đảo chiếm đoạt tiền bằng hình thức giao hàng ứng tiền trước đã bắt được đôi nam nữ gây ra vụ việc để bàn giao cho công an phường Bình Khánh, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh xử lý theo quy định.
Hai đối tượng bị tạm giữ là Đặng Phú Nguyên, 26 tuổi, ngụ quận Bình Tân và Đinh Thiên Phúc, 26 tuổi, ngụ huyện Nhà Bè.
Qua đấu tranh, Nguyên và Phúc khai là lợi dụng Grab có dịch vụ nhận giao hàng tạm ứng trước với số tiền tối đa 500.000 đồng nên đặt xe vận chuyển chuyến hàng tới một địa chỉ bất kỳ.
Khi tài xế đến, đối tượng sẽ đưa cho tài xế một món hàng không có giá trị nhưng được nổ là hàng đắt tiền và kêu tài xế ứng trước lấy tiền mặt tương đương với giá trị hàng thật.
Sau đó người nhận hàng sẽ trả lại tiền cho tài xế. Thực tế thì không có người nhận nên tài xế mất trắng số tiền trên, còn hàng thì không có giá trị.
Đại diện công ty Grab cho biết hai đối tượng trên đã thực hiện trên 20 vụ việc. Vì đây là thủ đoạn mới nên công an phường Bình Khánh đang phối hợp với các địa phương để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo trên. Ủy ban nhân dân.